Năm 2018 sắp kết thúc, nhìn lại một năm qua, đất nước ta đã trải qua nhiều sự kiện chính trị vô cùng trọng đại.
Được sự đồng lòng của cả hệ thống chính trị, cử tri và nhân dân cả nước, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã nhận trọng trách giữ cương vị người đứng đầu nhà nước.
Các cử tri trên cả nước đã bày tỏ tin tưởng người giữ cương vị Tổng Bí thư, Chủ tịch nước là một tấm gương trong sạch.
Thực sự mẫu mực về đạo đức, phong cách, lối sống, có tầm nhìn chiến lược, biết quy tụ nhân tài.
Như vậy là năm 2018 đã trở thành một giai đoạn lịch sử của đất nước.
Khi người giữ chức vụ cao nhất trong Đảng đã đảm nhận chức danh người đứng đầu nhà nước.
Bên cạnh đó, không chỉ có công tác lập pháp trong nước, mà năm 2018 còn là năm Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Và trong ngày cuối cùng của năm 2018, chúng ta hãy cùng điểm lại những dấu ấn đặc biệt quan trọng này.
Năm 2018 là năm có nhiều sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Với hai kỳ họp của Quốc hội khóa 14, nhiều quyết sách quan trọng của đất nước trên nhiều lĩnh vực và công tác nhân sự.
Đã được đưa ra xem xét thông qua trên cơ sở ý kiến đồng thuận của cử tri và người dân cả nước.
Kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 ghi dấu ấn đặc biệt về công tác nhân sự.
Khi chiều ngày 23 tháng 10, Quốc hội bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Với sự tín nhiệm rất cao.
Trước đó, Hội nghị Trung ương 8 khóa 12, Ban chấp hành Trung ương Đảng đã thống nhất rất cao.
Giới thiệu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng để Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước.
Tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ.
Mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Chia sẻ tâm tư trước Quốc hội và cử tri cả nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cam kết.
Sẽ thực hiện những lời tuyên thệ, đồng thời cũng đề nghị mọi người nâng cao tinh thần.
Trách nhiệm với đất nước, không được chủ quan.
Lơ là một phút.
Việc quyết định lựa chọn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là người đứng đầu đất nước.
Vừa là quyết định sáng suốt, vừa là hy vọng, là niềm tin của cử tri và nhân dân cả nước.
Là một cử tri của khu phố 2, phường 15, quận 10.
Chúng tôi rất phấn khởi được Quốc hội là bầu đồng chí Nguyễn Phú Trọng là Chủ tịch nước.
Đây là một cái trọng trách rất lớn đối với đồng chí Nguyễn Phú Trọng.
Tôi mong rằng là.
Chí Nguyễn Phú Trọng luôn luôn giữ gìn sức khỏe để phát huy được cái tinh thần mà Quốc hội đã bầu.
Và làm tròn trách nhiệm của một chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Một dấu ấn đáng chú ý của kỳ họp thứ 6 là Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Đây là nội dung giám sát đặc biệt quan trọng của Quốc hội.
Đối với hoạt động của các cơ quan lập pháp, hành pháp và tư pháp.
Lấy phiếu tín nhiệm cho thấy tất cả 48 chức danh lấy phiếu tín nhiệm đều ở ngưỡng an toàn.
Không ai phải từ chức hay đề nghị miễn nhiệm.
Đặc biệt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Là những người có số phiếu tín nhiệm cao nhất.
Kết thúc kỳ họp lần này, các thành viên chính phủ qua cái kết quả phiếu tín nhiệm vừa rồi.
Và trên cơ sở các nội dung mà Ủy ban Thường vụ Quốc hội thẩm định.
Tôi nghĩ rằng là tạo thêm động lực để các thành viên chính phủ.
Cần phải có bám.
Sát hơn nữa và bắt được những vấn đề thực tiễn đặt ra.
Đi sát với cơ sở để trong những chặng đường còn lại của nhiệm kỳ.
Sẽ làm tốt nhiều hơn và mang lại những cái bước phát triển đột phá.
Để mà đất nước chúng ta vươn lên.
Một trong những điểm nhấn đáng chú ý trong kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 14.
Đó là bên cạnh việc xem xét thông qua nhiều đạo luật quan trọng.
Chính là việc Quốc hội bấm.
Rút lùi thông qua dự án luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt.
Vân Đồn, Bắc Vân Phong, Phú Quốc với tỷ lệ 85.
Đây là kết quả tiếp thu nghiêm túc ý kiến của cử tri và nhân dân cả nước.
Đối với dự án luật quan trọng này.
Không chỉ làm tốt công tác lập pháp trong nước.
Cùng các hoạt động giám sát chuyên đề.
Tiếp xúc cử tri mà Quốc hội khóa 14 trong năm.
đã làm tốt công tác lập pháp trong nước
Đã làm tốt công tác ngoại giao nghị viện.
Với việc tổ chức thành công hội nghị thường niên lần thứ 26.
Diễn đàn Nghị viện châu Á Thái Bình Dương APPF 26.
Nhằm kết nối, sáng tạo, thúc đẩy phát triển kinh tế thương mại.
Đặc biệt, để ghi dấu ấn 25 năm hình thành và phát triển của APPF.
Đưa ra một giai đoạn phát triển mới của APPF.
Các nghị viện thành viên đã thông qua và ký kết tuyên bố APPF Hà Nội.
Tầm nhìn mới của quan hệ đối tác nghị viện châu Á Thái Bình Dương.
Tuyên bố này là kết quả đặc biệt quan trọng và có ý nghĩa của APPF 26.
Bảo đảm tính kế thừa của APEC.
Cũng như phù hợp với các tuyên bố dấu mốc mà APPF đã từng thông qua.
Việt Nam đã tổ chức rất thành công APPF 26.
Nhất là việc thông qua tuyên bố Hà Nội.
Sự kiện ngoại giao nghị viện này cho thấy.
Nỗ lực của Quốc hội Việt Nam cũng như vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế.
Tôi hy vọng.
Quốc hội Việt Nam sẽ ngày càng phát huy tốt hơn vai trò của mình.
Trong các vấn đề trong nước và quốc tế.
Năm 2018 sắp đi qua.
Năm 2019 sẽ lại đến với nhiều nhiệm vụ mới.
Đối với các đại biểu Quốc hội.
Song với những gì đã đạt được trong năm 2015.
Sẽ là tiền đề, là động lực quan trọng.
Để Quốc hội ngày càng nâng cao về chất lượng nội dung.
Chất lượng hoạt động, tạo đà thành công cho các năm tiếp theo.